Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Góp ý dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 với chủ đề.
Giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ, nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, trưởng ban chỉ đạo lấy ý kiến nhân dân.
Góp ý các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 đã tham dự và chủ trì hội thảo.
Các đại biểu đã đưa ra nhiều ý kiến, trong đó khẳng định giáo dục và đào tạo.
Khoa học và công nghệ, nguồn nhân lực chất lượng cao đã là động lực then chốt.
Để trọng dụng nhân tài, thúc đẩy đổi mới sáng tạo, đáp ứng yêu cầu của công cuộc xây dựng.
Và phát triển đất nước. Các đại biểu cũng tập trung thảo luận về những hạn chế.
Trong đổi mới giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ, đồng thời có ý kiến cho rằng.
Cần thiết phải xây dựng và hoàn thiện cơ chế, chính sách pháp luật để đẩy mạnh.
Và nâng cao hiệu quả trong nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ của các cơ sở giáo dục.
Gắn kết chặt chẽ giáo dục đào tạo với nghiên cứu, ứng dụng công nghệ mới.
Trong 6 điểm mới nổi bật của dự thảo báo cáo chính trị Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Có nhấn mạnh khơi dậy khát vọng phát triển đất nước Việt Nam phồn vinh, hạnh phúc.
Phát huy giá trị văn hóa, sức mạnh con người Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội nhập quốc tế, nâng cao chất lượng cuộc sống, hạnh phúc của nhân dân.
Điểm mới trong dự thảo này nhận được sự hưởng ứng và nhiều ý kiến tâm huyết đóng góp.
Một trong số nội dung mà văn kiện dự thảo đề ra đó là chủ động mở rộng hợp tác văn hóa với các nước.
Thực hiện đa dạng các hình thức văn hóa đối ngoại.
Đưa các quan hệ quốc tế về văn hóa đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Trên cơ sở đó xây dựng cốt cách của mình.
Đồng thời tiếp nhận có chọn lọc tinh hoa văn hóa thế giới, làm phong phú thêm cho văn hóa dân tộc. Chữ chủ động hội nhập nó mang tính rất là toàn diện, nó mang tính hai chiều. Một chiều là gì? Chúng ta sẵn.
Đón nhận những tinh hoa, và ở đây là đón nhận chủ động, mà chủ động thì mới chọn lọc được. Cái thứ hai là một cái chiều khác, đó là chủ động mang cái văn hóa, mang cái tốt đẹp của mình.
Ở đây ý nghĩa không phải chỉ là để quảng bá, mà ý nghĩa ở đây chính là sự đóng góp cho văn hóa nhân loại.
Đây là tư tưởng rất lớn của Đảng, có nghĩa là gì?
Việt Nam có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Tôi xin nhấn mạnh là với thế và lực của Việt Nam bây giờ.
Thì chúng ta hoàn toàn có đủ điều kiện để chủ động hội nhập quốc tế về văn hóa.
Kế thừa có chọn lọc văn kiện Đại hội 12 và phát triển những quan điểm chỉ đạo.
Những định hướng lớn của Đảng về văn hóa.
Đặc biệt là 7 nhiệm vụ, giải pháp phát triển văn hóa mà Đại hội 12 đã đề ra.
Dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng tiếp tục nhấn mạnh.
Và đề cao tầm quan trọng trong việc hội nhập văn hóa quốc tế, tiếp nhận tinh hoa văn hóa thế giới.
Đại hội 13 phải kế thừa cái tinh thần của Đại hội 12.
Đại hội 12 đánh giá được tình hình thực tiễn, thế và lực của Việt Nam sau 30 năm đổi mới nó khác rồi.
Cho nên người ta sẽ đặt vấn đề nó sâu hơn và nó mạnh mẽ hơn là văn hóa trong chính trị.
Văn hóa trong kinh tế, thị trường văn hóa, công nghiệp văn hóa và đặc biệt là chủ động hội nhập quốc tế về văn hóa.
Những cái nhận định ấy nó mang tính bài bản, mang tính chiến lược và cũng có tính thời sự rất là sâu sắc.
Vậy thì chúng ta phải kế thừa.
Những điểm mới về văn hóa nêu trong văn kiện Đại hội 13 sẽ là bước tiến phản ánh về tư duy lý luận của Đảng.
Và là những định hướng chính trị hướng dẫn toàn Đảng, toàn dân phấn đấu triển khai.
Tạo những chuyển biến mới trong đời sống văn hóa xã hội.